Sau vụ tấn công ồ ạt vào Israel đêm 13 tháng 4, Iran khẳng định nước này đã thông báo rộng rãi.
Tới Thổ Nhĩ Kỳ, Jordan, Iraq và cả Mỹ thông qua nhiều kênh từ vài ngày trước khi tiến hành.
Nhưng Mỹ phản bác. Ngoại trưởng Iran Hossein Amir-Abdollahian đã khẳng định nước này thông báo.
Từ các quốc gia láng giềng và Mỹ 72 giờ trước khi thực hiện cuộc tấn công bằng hàng trăm UAV.
và tên lửa vào đêm 13 tháng 4 để trả đũa vụ tấn công vào đại sứ quán Iran tại Syria.
Mà Tehran nghi là do Israel thực hiện.
Đến ngày 15 tháng 4, hãng tin Reuters dẫn lời giới chức Thổ Nhĩ Kỳ, Jordan và Iraq.
Xác nhận Iran đã ra thông báo từ vài ngày trước khi thực hiện cuộc không kích.
Trong đó cung cấp thêm một số chi tiết.
Hai nguồn tin của Iraq, bao gồm các cố vấn an ninh chính phủ và một quan chức an ninh.
Cho biết Iran đã sử dụng các kênh ngoại giao để thông báo cho Baghdad về vụ tấn công.
Ít nhất 3 ngày trước khi tiến hành.
Lúc đó, họ không tiết lộ thời điểm chính xác các cuộc tấn công.
Nhưng sau đó phía Iran đã báo cho chính quyền quân sự và an ninh Iraq vài giờ trước cuộc tấn công.
Cho phép Baghdad đóng cửa không phận và tránh những tai nạn chết người.
Một quan chức cấp cao của Jordan cho hay, Iran đã triệu tập các đặc phái viên Ả Rập.
Tại Tehran từ ngày 10 tháng 4 để thông báo ý định tấn công.
Còn một nguồn tin của Iran cho biết, Tehran đã thông báo với Mỹ và thông qua các kênh ngoại giao.
Của Qatar, Thổ Nhĩ Kỳ và Thụy Sĩ về ngày dự kiến xảy ra vụ tấn công.
Đồng thời tiết lộ sẽ tiến hành tấn công ở mức độ tránh kích động đáp trả.
Song về phía Mỹ, nguồn tin nước này khẳng định Tehran không hề cảnh báo trước Washington.
Và rằng Tehran muốn gây thiệt hại lớn.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ cho biết đã trao đổi với cả Washington và Tehran trước vụ tấn công.
Thổ Nhĩ Kỳ đã truyền tải thông điệp tới cả hai bên để đảm bảo các bên có phản ứng phù hợp.
Một nguồn tin ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ chia sẻ, Iran khẳng định với chúng tôi rằng phản ứng của họ.
Chỉ để đáp trả cuộc tấn công nhằm vào đại sứ quán Damascus và sẽ không đi xa hơn.
Chúng tôi đã biết về khả năng xảy ra tấn công, các diễn biến vừa qua không hề bất ngờ.
Trong khi đó, một quan chức cấp cao trong chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden bác bỏ phát ngôn của Ngoại trưởng Iran.
Khẳng định Iran không hề liên lạc với Washington thông qua trung gian là Thụy Sĩ.
Và cũng không hề nhận được thông báo trước 72 giờ.
Nguồn tin cho biết đó hoàn toàn không chính xác.
Họ không hề thông báo hay đưa ra bất kỳ gợi ý nào rằng đây là mục tiêu tấn công cần sơ tán gấp.
Tehran chỉ gửi một thông điệp tới Mỹ sau khi cuộc tấn công bắt đầu.
Và Iran có ý đồ muốn gây thiệt hại nặng, quan chức này cho biết.
Hiện chưa rõ liệu cuộc xung đột sẽ leo thang đến mức nào, nhưng giới chức Mỹ hé lộ.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã trao đổi với Israel, khẳng định nước này sẽ không tham gia hành động trả đũa cùng Israel.
Mới đây, quân đội Israel cho công bố đoạn video ghi lại hoạt động sửa chữa.
Tại một căn cứ không quân sau đợt tấn công quy mô lớn của Iran.
Theo hãng tin Reuters, lực lượng phòng vệ Israel IDF cho hay các tên lửa đạn đạo Iran.
Xuyên qua hệ thống phòng thủ của Israel đã tấn công.
Và chỉ gây thiệt hại nhỏ cho cơ sở hạ tầng tại căn cứ Nevatim.
Israel đã cho công bố đoạn video về hình ảnh thiệt hại và công tác sửa chữa sau đó.
IDF nhấn mạnh chức năng của căn cứ Nevatim không bị ảnh hưởng.
Các máy bay tiếp tục cất cánh, hạ cánh, cũng như hoàn thành nhiệm vụ phòng thủ và tấn công.
Đài ABC News trước đó đã dẫn lời một quan chức cấp cao của Mỹ cho biết.
Có tới 9 tên lửa Iran đã xuyên thủng hệ thống phòng thủ của Israel.
Trong đó, 5 tên lửa đạn đạo tấn công căn cứ không quân Nevatim.
Và làm hư hại một máy bay vận tải C-130, một đường băng và các kho chứa trống rỗng.
Ngoài ra, 4 tên lửa khác đã tấn công vào căn cứ không quân.
Trong khi đó, truyền thông Iran tuyên bố Tehran đã tấn công và tiêu diệt các mục tiêu quân sự quan trọng.
Đồng thời công bố nhiều video ghi lại cảnh tên lửa Iran xuyên thủng hệ thống phòng không của Israel.
Tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Iran Mohammad Bagheri tuyên bố.
Tehran hài lòng với kết quả đã đạt được và không có ý định tiếp tục hành động tấn công.
Tuy nhiên, Iran cảnh báo nếu Israel trả đũa, hoạt động đáp trả tiếp theo của Tehran sẽ có quy mô lớn hơn nhiều.
Tehran đã tiến hành một loạt cuộc không kích vào Israel vào cuối tuần qua.
Để trả đũa vụ không kích được cho là do Israel tiến hành nhằm vào đại sứ quán Iran.
Ở thủ đô Damascus của Syria vào hôm 1 tháng 4, khiến một số quan chức cấp cao của Iran thiệt mạng.
Tuy nhiên, Israel chưa công khai thừa nhận.
Vào hôm 14 tháng 4, phát ngôn của IDF Daniel Hagari cho hay.
Trong số khoảng 170 máy bay không người lái UAV.
Tên lửa hành trình và 120 tên lửa đạn đạo được phóng từ Iran.
Chỉ một số tên lửa vượt qua được hệ thống phòng không tổng hợp của Israel và các đồng minh.
Các quan chức chính quyền cấp cao cho biết.
Nhà Trắng đã cảnh báo Israel rằng Mỹ sẽ không tham gia vào bất kỳ cuộc tấn công trả đũa nào nhằm vào Iran.
Phát biểu với các phóng viên hôm 14 tháng 4, một quan chức chính quyền cấp cao cho biết.
Ông Biden đã nói với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu rằng.
Hãy suy nghĩ thật cẩn thận và có chiến lược về cách lực lượng của ông.
Trả hành động chưa từng có. Cuộc tấn công trực tiếp đầu tiên của Iran vào nước này.
Quan chức này nói thêm rằng chính quyền Biden tin rằng Israel đã đạt được lợi ích tốt nhất trong xung đột.
Bắt đầu khi các chỉ huy quân sự cấp cao của Iran thiệt mạng.
Do không kích tại tòa nhà lãnh sự quán Iran ở Syria.
Khoảng 99% tên lửa, máy bay không người lái và tên lửa hành trình.
Được phóng trong chiến dịch trả đũa của Iran đã bị bắn hạ hoặc đánh chặn.
Điều mà các quan chức Mỹ coi là dấu hiệu cho thấy ưu thế quân sự của Israel so với Iran.
Máy bay và tàu hải quân Mỹ đã bắn hạ hàng chục quả đạn của Iran khi cuộc tấn công diễn ra.
Hơn 80 máy bay không người lái và ít nhất 6 tên lửa đạn đạo đã bị máy bay.
Tàu chiến Mỹ hoặc lực lượng phòng không bắn hạ.
Điều này bao gồm 7 máy bay không người lái và một tên lửa đạn đạo khi chúng chuẩn bị phóng từ Yemen.
Bộ Tư liệu Trung ương Hoa Kỳ cho biết thêm trong một bản cập nhật vào ngày 14 tháng
Cuộc trò chuyện diễn ra giữa ông Biden và ông Netanyahu vào thời điểm cảm xúc dâng cao.
Ngay sau vụ tấn công.
Trong đó có khoảng 100 tên lửa đạn đạo đồng loạt bay về phía Israel.
Trong cuộc gọi, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về cách làm mọi việc chậm lại và suy nghĩ thấu đáo.
Trong đó, ông Biden nhấn mạnh rằng Israel đã có được kết quả tốt nhất.
Tuy nhiên, quan chức này từ chối cho biết liệu Nhà Trắng có cảnh báo về một phản ứng đáng kể hay không.
Mà chỉ nói rằng đó là một tính toán mà người Israel phải thực hiện.
Trong một loạt chương trình truyền hình xuất hiện trên các kênh truyền hình của Mỹ trước đó cùng ngày.
Phát ngôn viên an ninh quốc gia John Kirby liên tục nói rằng.
Mỹ đã nói rõ với Israel rằng nước này đang tìm cách tránh một cuộc xung đột rộng hơn.
Chính quyền cấp cao cho biết thông điệp tương tự đã được gửi tới Iran thông qua các kênh ngoại giao.
Cả ông Kirby và quan chức này đều nói rằng Mỹ sẽ tiếp tục bảo vệ Israel.
Nhưng ngoại trừ việc tham gia vào bất kỳ phản ứng nào của Israel.
Lập trường này đã làm dấy lên sự chỉ trích từ một số nhà lập pháp Hoa Kỳ.
và các cựu quan chức của cả hai bên phe chính trị.
Đại diện Đảng Cộng hòa bang Ohio Mike Turner, người giữ chức Chủ tịch Ủy ban Tình báo Hạ viện.
Nói rằng những bình luận của ông Kirby về việc giảm leo thang xung đột là sai lầm.
Ông nói trên NBC, nó đã leo thang và chính quyền cần phải phản ứng.
Và John Bolton, người từng là cố vấn an ninh quốc gia dưới thời Tổng thống Donald Trump cho biết.
Mỹ nên tham gia cùng Israel nếu nước này chọn tiến hành một cuộc tấn công trả đũa vào chương trình hạt nhân của Iran.
Ông nói với News Nation, tôi tin rằng Israel có thể phá hủy hoặc vô hiệu hóa một phần rất quan trọng của chương trình.
Nếu không muốn nói là hoàn toàn.
Thành thật mà nói.
Nếu Israel sẵn sàng theo đuổi chương trình hạt nhân của Iran, thì Mỹ nên tự hào tham gia cùng họ.
Sau cuộc tấn công của Iran vào Israel, Mike Johnson, Chủ tịch Hạ viện,
Nói rằng cơ quan này sẽ thử lại trong việc bỏ phiếu để chuyển viện trợ quân sự cho Israel.
Mick Mulroy, cựu Thứ trưởng Bộ Quốc phòng phụ trách Trung Đông.
Đã nói với BBC rằng viện trợ cho Israel cần được thông qua không chậm trễ.
Ông nhấn mạnh, nếu không có sự hỗ trợ an ninh của Mỹ,
Chúng ta có thể phải đối mặt với một cuộc chiến tranh lớn trong khu vực.
Sau những tuyên bố về việc.
Tổng thống Mỹ Biden đã nói với Thủ tướng Netanyahu rằng.
Ông sẽ phản đối bất kỳ cuộc phản công nào của Israel chống lại Iran.
Rằng Mỹ sẽ không tham gia bất kỳ cuộc tấn công nào như vậy.
Một số thành viên chính phủ cực hữu đã kêu gọi trả đũa gay gắt.
Trong khi các thành viên nội các chiến tranh đưa ra những tuyên bố thận trọng hơn.
Các thành viên cực hữu trong chính phủ của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Đã đưa ra những lời kêu gọi gay gắt để Israel phản ứng trước cuộc tấn công của Iran vào Israel.
Bằng một cuộc phô trương vũ lực.
Trong khi các thành viên ôn hòa khác của liên minh.
Bao gồm cả Bộ trưởng Nội các chiến tranh Benny Gantz.
Đã kêu gọi một cách tiếp cận cân bằng nhằm tránh sự leo thang xoắn ốc.
Trong khi một số thành viên của nội các an ninh đưa ra lời kêu gọi trả đũa kịch liệt.
Theo truyền thông Do Thái đưa tin, nội các an ninh vào tối ngày 13 tháng 4.
Đã ủy quyền cho nội các chiến tranh hẹp.
Mà các thành viên duy nhất có quyền bỏ phiếu là Bộ trưởng Nội các chiến tranh Benny Gantz.
Thủ tướng Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Yoav Gallant.
Thực hiện quyết định cuối cùng về phản ứng.
Trong một dấu hiệu khả dĩ về cách Israel sẽ phản ứng.
Tướng Kent vào chiều ngày 14 tháng 4 đã tuyên bố rằng.
Israel phải tăng cường liên minh chiến lược và hợp tác khu vực.
Để giúp nước này vượt qua cuộc tấn công của Iran.
Vị tướng này tuyên bố, dường như ám chỉ rằng.
Ông không ủng hộ việc trả đũa ngay lập tức đối với Iran.
Đối mặt với mối đe dọa từ Iran, chúng tôi sẽ xây dựng một liên minh khu vực.
Và đưa ra cái giá phải trả từ Iran theo cách thức và thời điểm phù hợp với chúng tôi.
Và quan trọng nhất, trước mong muốn làm hại chúng ta của kẻ thù.
Chúng ta sẽ đoàn kết và trở nên mạnh mẽ hơn.
Ngay cả hôm nay, chúng ta phải nhớ rằng chúng ta vẫn chưa hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Chủ yếu là trao trả các con tin và loại bỏ mối đe dọa đối với cư dân phía Bắc và phía Nam.
Chúng tôi sẽ tiếp tục chiến dịch với quyết tâm và trách nhiệm.
Và cùng nhau, chúng ta sẽ chiến thắng.
Trong khi đó, Bộ trưởng An ninh Quốc gia Itamar Ben-Gvir đã yêu cầu phản công mạnh mẽ.
Ngay lập tức trong một loạt tuyên bố cuối tuần qua.
Nhấn mạnh rằng.
Cách duy nhất để tạo ra sự răn đe là phải quyết liệt và loại bỏ kiềm chế tương xứng.
Lời bình luận của tướng này đã được lặp lại bởi Bộ trưởng Tài chính theo chủ nghĩa dân tộc cực đoan Bezalel Smotrich.
Người đã nhấn mạnh trong video của chính mình rằng.
Bây giờ là lúc để khôi phục khả năng răn đe.
Ông Smotrich cảnh báo.
Và bây giờ, mọi con mắt của toàn bộ Trung Đông và toàn thế giới đều đổ dồn vào nhà nước Israel.
Nếu phản ứng của chúng tôi vang dội khắp Trung Đông trong nhiều thế hệ mai sau, chúng tôi sẽ thắng.
Nếu chúng ta do dự.
Chúng ta sẽ đặt bản thân và con cái của chúng ta vào tình thế nguy hiểm ngay lập tức.